Kính thưa quý vị, ngày 9 tháng 3, đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hcm.
Cho biết là đang lấy lời khai nhóm thanh niên tụ tập đua xe nẹt bô trên quốc lộ 1.
Đáng nói là trong số các nam nữ tham gia có nhiều người nhiễm Covid-19.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 3 giờ sáng cùng ngày, tổ công tác phòng chống đua xe của phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Tiếp nhận tin báo của người dân về việc có hàng chục nam nữ đang tổ chức so kẻ tốc độ trên tuyến quốc lộ 1.
Đoạn giáp ranh giữa Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh, nơi các tổ công tác đã nhanh chóng triển khai bố trí lực lượng để tiếp cận.
Nhóm thanh niên nẹp bô xe dàn hàng bốc đầu chạy từ cầu Đồng Nai về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi vừa qua cầu Đồng Nai vài trăm mét thuộc địa bàn thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Thì bị lực lượng chức năng mật phục vây ráp, nhiều tổ trinh sát ập vào khống chế một số đối tượng.
Thấy cảnh sát giao thông, nhiều đối tượng quay đầu tháo chạy tán loạn.
Trong đó có bốn đối tượng điều khiển hai xe máy không làm chủ tốc độ đã lao xe vào container ô tô chạy bộ để tẩu thoát.
Lực lượng chức năng đã khống chế bắt giữ được 28 người, 18 xe máy.
Hầu hết các xe máy đã được thay đổi kết cấu.
Trong đó có hai xe bị hư hỏng do nhóm này lao vào ô tô container để thoát thân.
Một đối tượng trong nhóm cho biết khuya ngày 8 tháng 3.
Cả nhóm tổ chức ăn nhậu tại một quán trên đường Phạm Văn Đồng, quận Bình Thạnh.
Sau đó rủ nhau qua thành phố Biên Hòa để vui chơi.
Đến khu vực khu công nghiệp ở Biên Hòa thì thấy một tốp đua xe nên cũng hùa theo, mục đích để vui chơi.
Đến rạng sáng ngày 9 tháng 3, đang trên đường trở về thì bị cảnh sát giao thông bắt giữ.
Qua test nhanh, 5 trong 28 nam nữ dương tính với Covid mười chín.